Hộp thuốc nhập lậu có tác dụng hỗ trợ điều trị COVID-19 được cất giấu trong hai kiện hàng nhập khẩu.
Theo hình thức quà biếu, quà tặng từ Nga về Việt Nam qua đường hàng không.
Vừa bị Cục Hải quan tp Hcm phối hợp với đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam đội 3.
Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan phát hiện.
Số thuốc nêu trên được các đối tượng cất giấu lẫn trong một vài món đồ dùng cá nhân như quần áo, bánh kẹo.
Các thông tin trên hai kiện hàng chứa thuốc nhập lậu được gửi về từ Nga cho hai người nhận.
Có địa chỉ tại tp hcm. Lô hàng được nhập khẩu theo chuyến bay thẳng từ Nga về Hà Nội.
Sau đó được vận chuyển vào tp Hcm. Tuy nhiên, qua xác minh, các địa chỉ người nhận đều không có thật.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền do Nguyễn Văn Chánh sinh năm 1985.
Tổ chức tại xã Trung Chánh, huyện Vũng Liêm.
đã bị công an xử lý
Tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt quả tang 12 người đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Tổ công tác đã thu giữ số tiền hơn 54 triệu đồng, bốn con gà cùng nhiều vật dụng liên quan đến hành vi đánh bạc.
Hiện lực lượng chức năng đang làm việc với những người liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại Hải Dương, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh vừa phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển trái phép.
Kg pháo nổ từ Bắc Giang về Hải Dương tiêu thụ.
Đối tượng bị bắt giữ là Hoàng Văn Cường, sinh năm 2000, trú ở bản Nghịu, xã Hưng Đạo, huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn.
Kiểm tra trong cốp xe ô tô của Cường, lực lượng chức năng phát hiện một thùng các tông.
Bên trong chứa gần 300 quả pháo nổ với tổng trọng lượng là 15 kg.
Tiến hành đấu tranh, Cường khai nhận do không có công ăn việc làm nên đối tượng vận chuyển số pháo trên.
Từ Bắc Giang về Hải Dương để giao bán cho một người không quen biết trên địa bàn thành phố.
Khi đi đến khu vực cầu Hàn, thành phố Hải Dương thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Tài xế của chiếc xe đưa đón học sinh không đóng cửa khiến cho một em lớp 6 bị rơi xuống đường.
Và bị chính chiếc xe này cán tử vong. Vụ việc xảy ra tại huyện Krông Năng của tỉnh Đắk Lắk.
Theo thông tin ban đầu, ông Trần Văn Liều, trú tại huyện Crong Năng.
Ký hợp đồng với trường trung học cơ sở Ama Trang Lương.
Làm dịch vụ xe đưa đón học sinh.
Khoảng 12 h 20 phút ngày 2 tháng 11, ông Liều điều khiển xe chở 30 học sinh.
Tới trường trung học cơ sở Ama Trang Lương.
Trong quá trình di chuyển, tài xế quên không đóng cửa xe nên khi đến đoạn đường thuộc thôn Ia Sim.
Xã Zleya thì em Nguyễn Gia Hưng, học sinh lớp 6C trường trung học cơ sở Ama Trang Lương.
Đứng gần cửa bị ngã xuống đường.
Ngay sau đó, bánh sau của chiếc xe đưa đón học sinh này cán qua người khiến em Hưng tử vong tại chỗ.
Công an huyện Krông Năng của tỉnh Đắk Lắk đang điều tra làm rõ vụ việc xe đưa đón học sinh không đóng cửa.
Khiến một em học sinh lớp 6 rơi xuống đường bị xe cán tử vong.
Thông tin ban đầu, ông Trần Văn Liều, trú tại huyện Krông Năng.
Ký hợp đồng với trường trung học cơ sở Ama Thang Lơn làm dịch vụ lái xe đưa đón học sinh.
Vào khoảng 12 h 20 phút ngày 2 tháng 11, xe chở 30 học sinh tới trường trung học cơ sở Ama Trang Lương.
Trong quá trình di chuyển, tài xế quên đóng cửa xe nên khi đến đoạn đường thuộc thôn Ea Sim.
Xã Deliia thì em Nguyễn Gia Hưng, học sinh lớp 6C trường trung học cơ sở Ama Trang Lương.
Đứng gần cửa đã bị ngã xuống đường.
Ngay sau đó bánh sau của chiếc xe đưa đón học sinh này đã cán qua người khiến em tử vong tại chỗ.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Bù Gia Mập đang tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ vụ án mạng khiến anh Vũ Đình Thuận tử vong.
Thông tin ban đầu vào trưa ngày 2 tháng 11, Vũ Đình Thuận rủ bạn gái là Trần Thị Lan cùng bốn người khác.
Cùng chú xã Bình Thắng đến nhà Thuận để uống rượu.
Vào khoảng 16 giờ cùng ngày, giữa Thuận và Lan xảy ra mâu thuẫn, hai bên đã xô xát.
Lan đã lấy một cây kéo ở trong bếp rồi xông vào.
Dù được đưa đi cấp cứu ngay sau đó, đến 19 giờ tối cùng ngày, Thuận đã tử vong.
Vụ án mạng đang được cơ quan chức năng tỉnh Bình Phước tiếp tục điều tra làm rõ.
Kính thưa quý vị, ngày 3 tháng 11, đội 3 đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam.
Cục điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan cho biết là vừa phối hợp với Chi cục Hải quan chuyển phát nhanh.
Cục Hải quan tp Hcm đã phát hiện một số loại thuốc nhập lậu có tác dụng là điều trị.
Hỗ trợ điều trị Covid-19 khi mà kiểm tra hai kiện hàng nhập khẩu theo loại hình quà biếu tặng.
Số thuốc trên gồm 266 hộp các loại, được các đối tượng cất giấu lẫn trong một vài món đồ dùng cá nhân.
Như quần áo, bánh kẹo.
Theo cơ quan hải quan, hai kiện hàng chứa thuốc nhập lậu nêu trên được gửi về từ Nga.
Cho hai người nhận có địa chỉ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lô hàng được nhập khẩu theo chuyến bay thẳng từ Nga về Hà Nội.
Sau đó được vận chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh.
Qua xác minh theo địa chỉ người nhận cho thấy.
Cả hai địa chỉ nhận hàng thể hiện trên kiện hàng đều là địa chỉ không có thật.
Được biết trong thời gian qua, ngoài việc tạo thuận lợi nhất cho các tổ chức cá nhân.
Nhập khẩu hàng hóa phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Cục Hải quan tp hcm đã phối hợp tốt với các lực lượng chống buôn lậu trong và ngoài ngành.
Thực hiện công tác kiểm soát chặt chẽ hàng hóa xuất nhập khẩu.
Kịp thời phát hiện các hành vi vi phạm pháp luật về hải quan.
Nhất là tân dược nhập lậu, góp phần đảm bảo an toàn cho sức khỏe người dân.
Liên quan đến một lô hàng hiệu nhập khẩu vừa bị tạm giữ.
Và Cục Quản lý Thị trường Đồng Nai cho biết là đoàn liên ngành 389 tỉnh đã mời đại diện.
Cửa hàng Tâm Tâm Authentic ở phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa để làm rõ.
Tối ngày 2 tháng 11, đoàn liên ngành 389 tỉnh Đồng Nai đã bất ngờ kiểm tra cửa hàng Tâm Tâm Authentic.
Chuyên mua bán quần áo may sẵn, giày dép, phụ kiện thời trang trên đường Võ Thị Sáu nối dài.
Thuộc phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Qua kiểm tra thực tế, đoàn liên ngành phát hiện 464 sản phẩm thuộc 82 nhóm mặt hàng.
Gồm quần áo, nước hoa, giỏ sách, giày dép, dây nịch, thực phẩm chức năng.
Thuộc các nhãn hiệu nổi tiếng, có giá trị thấp nhất là từ 1 triệu đồng đến 70 triệu đồng một sản phẩm.
Qua kiểm tra thực tế thì tại cửa hàng có kinh doanh một số mặt hàng giày dép, túi xách các loại.
Chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đoàn kiểm tra tạm giữ để xác minh xử lý theo quy định.
tại thời điểm này đoàn liên ngành phát hiện bốn trăm sáu mươi bốn sản phẩm thuộc tám mươi hai nhóm mặt hàng
kiểm tra bà đậu thị lệ tâm ba mươi sáu tuổi thường trú phường tráng già
Thành phố Biên Hòa chủ cơ sở chỉ mới xuất trình được giấy phép kinh doanh.
Do đó, đoàn đã tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng trên để xác minh xử lý theo quy định.
Theo đoàn liên ngành 389 tỉnh Đồng Nai, đây là một trong những vụ tạm giữ có giá trị lớn nhất.
Từ trước đến nay về giá trị hàng hóa trên địa bàn tỉnh.
Sau khi đột nhập nhà dân để trộm cắp tài sản bị phát hiện.
Một đối tượng đã dùng dao đâm chủ nhà gục ngay tại chỗ.
Vụ án này vừa xảy ra ở xã Đăng Cang, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Và hung thủ đã bị bắt sau 24 giờ gây án.
Trước đó vào ban đêm, khi gia đình bà Mai Thị Hoa, 56 tuổi.
Trú tại xã Đăng Cang, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk đang ngủ.
Thì bị một đối tượng đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Khi đối tượng này đang lục tìm tài sản.
Thì con trai bà Hoa là anh Nguyễn Duy Tân, 35 tuổi tỉnh giấc, phát hiện và hô hoán.
Lúc này, đối tượng rút một con dao thủ sẵn trong người.
Đâm một nhát vào bụng bên trái làm anh Tân gục ngay tại chỗ rồi bỏ chạy.
Sau khi mà nhận được tin báo và tới hiện trường thì hiện trường này lúc này là người bị hại đã được đưa đi cấp cứu. Tại hiện trường thì có một cái vết máu nhưng mà người nhà đã lau đi rồi. Chúng tôi có khám nghiệm rất kỹ hiện trường rồi khoanh vùng này kia nhưng mà không để lại một manh mối gì hết. Thì tổ công tác xác định đây là một vụ án rất khó khăn xảy ra vào ban đêm và đối tượng rất manh động, dùng dao nhọn để đâm qua nắm sơ bộ thì thương tích rất là nặng. Thì lúc đó cũng rất nhiều cái hướng điều tra, chúng tôi cũng ban đầu thì có hướng điều tra thì có thể là mâu thuẫn cá nhân, hết người bị hại xong đó đến người trong gia đình. Tuy nhiên gia đình không có mâu thuẫn gì với ai. Sau 24 giờ tích cực điều tra bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ,
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Krông Bông đã làm rõ, bắt giữ thành công đối tượng gây án là Isen Bia, 26 tuổi.
Trú tại xã Tân Tiến, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk. Tham gia đi trộm.
mình có ảnh và có clip của người ta thôi là người ta sẽ giảm tiền cho mình

Người ta, đấy là gửi ảnh cho người ta và người ta sẽ tự hiểu. Trong các vụ án cho vay lãi nặng bằng ảnh khỏa thân mà cơ quan công an đã phát hiện.
Hầu hết người vay là những phụ nữ làm nghề nhạy cảm.
Thế nhưng trong đó cũng có những cô gái có học thức.
Chỉ vì túng quẫn, thiếu tiền mà dẫn tới hệ lụy bi đát.
Đó là buộc phải bán dâm để trả nợ.
Cô gái này từng có một cuộc sống khá ổn định.
Tuy nhiên, do dịch bệnh kéo dài, không có nguồn thu.
Nên đã phải vay tạm 15 triệu đồng và thế chấp bằng ảnh khỏa thân.
Đến khi không có khả năng trả nợ, buộc cô phải đi bán dâm.
Những cô gái vay lãi nặng bằng ảnh clip nóng.
Đã không lường trước được hậu quả.
Mà bản thân gặp phải.
Thực tế đã xảy ra nhiều trường hợp.
Không những bản thân họ bị đe dọa, làm nhục.
Mà cả người thân, bạn bè cũng bị các đối tượng cho vay quấy rầy, chửi bới. Có quá nhiều.
có quá nhiều hợp lý trong việc cho vay lặng lãi
Và đây là một ví dụ.
Thế còn để vượt qua cái việc này.
Thì nó cần sự vào cuộc của nhiều cấp, nhiều ngành.
Nhiều cơ quan và đặc biệt từ chính các nạn nhân.
Nếu muốn chấm dứt sự lệ thuộc vào các đối tượng.
Tôi nghĩ không có con đường nào khác.
Là phải thông tin đến cơ quan chức năng.
Cụ thể là lực lượng công an.
Để có một cái lực lượng chuyên chính đủ mạnh.
Để giúp các nạn nhân vượt qua khỏi cái.
Sự ép buộc của các đối tượng vi phạm pháp luật.
Và để nghiêm trị số đối tượng này.
Để góp phần làm trong sạch xã hội và răn đe các đối tượng khác.
Việc xuất hiện hình thức cho vay thế chấp bằng ảnh nhạy cảm.
Còn cho thấy suy nghĩ và lối sống sai lệch chuẩn mực xã hội.
Của một bộ phận giới trẻ hiện nay.
Để không vướng vào thủ đoạn tinh vi này.
Những người có nhu cầu vay tiền cần cảnh giác.
Và nên có sự lựa chọn đúng đắn khi vay.
Lựa chọn những tổ chức tín dụng có uy tín.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự.
Tại phiên xét xử chiều qua.
Tòa án nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Cho bị cáo Trương Châu Hữu Danh.
Và nhóm Báo Sạch nói lời sau cùng.
Trước khi hội đồng xét xử nghị án.
Các bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội.
Và bày tỏ sự hối hận.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thới Lai.
Nhận định hành vi phạm tội của các bị cáo đã được.
Nêu rõ trong cáo trạng.
Quá trình điều tra và tại phiên tòa.
Các bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội.
Hành vi của các bị cáo rất nguy hiểm cho xã hội.
Trực tiếp xâm phạm đến lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị hội đồng xét xử.
Tuyên phạt bị cáo Trương Châu Hữu Danh.
Từ 4 đến 5 năm tù.
Đoàn Kiên Giang, Nguyễn Phước Trung Bảo.
Từ 3 đến 4 năm tù.
Nguyễn Thanh Nhã, Lê Thế Thắng từ 2 đến 3 năm tù. Đồng.
Thời đề nghị tuyên cấm các bị cáo hành nghề báo chí từ 4 đến.
Dự kiến chiều nay, tòa sẽ tuyên án Trương Châu Hữu Danh.
Và các bị cáo trong nhóm báo sạch.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử.
Và tuyên phạt nhóm thanh thiếu niên.
Từ 16 đến 21 tuổi gồm Phạm Thiên Phú.
8 năm tù, Nguyễn Minh Tuấn 7 năm tù.
Đinh Văn Đức 6 năm tù, Phạm Phú Quý.
Bốn năm tù và Phan Văn Dũng 3 năm 6 tháng tù.
Cùng với tội danh giết người.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước.
Với anh Trần Hồng Sơn.
Trú tại tỉnh Quảng Bình nên vào tối.
ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Phú đã rủ thêm Tuấn, Đức, Quý.
và Dũng cùng chuẩn bị hung khí.
Tham gia đánh anh Sơn.
Tại bãi giữ xe của một quán nhậu, Phú đã dùng chân đạp.
Và cả nhóm xông vào đánh anh Sơn.
Đức dùng gậy bóng đánh vào chán.
Khiến anh Sơn ngã xuống đất.
Thấy anh Sơn bị nạn, nhóm bạn cùng nhậu chạy ra bảo vệ.
Thì nhóm của Phú bỏ chạy. Do được cấp cứu kịp thời.
Anh Sơn bị thương tích 51%.
Trước hội đồng xét xử, cả năm bị cáo đều thừa nhận.
Hành vi phạm tội của mình.
Hiện nay công tác phòng chống dịch vẫn được thực hiện.
Linh hoạt thích ứng với tình hình thực tế.
Tại các địa phương vẫn có các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Với mục đích yêu cầu người dân ra vào địa phương.
Khai báo y tế, bảo đảm công tác.
Truy vết nếu có dịch bệnh xảy ra.
Thế nhưng một số đối tượng lại có thái độ chống đối.
Không hợp tác. Tại tỉnh Ninh Bình, đối tượng.
Phan Tấn Thương vừa bị công an thành phố Ninh Bình.
Ra quyết định khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Khi đối tượng liều lĩnh tăng ga thông chốt.
Đâm thẳng vào chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Đang làm nhiệm vụ.
Hình ảnh từ camera ghi lại cho thấy.
Vào lúc 20 h 8 phút ngày 23 tháng 10.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh.
Khu vực cầu Non Nước.
Xuất hiện xe ô tô mang biển kiểm soát.
Do Phan Tấn Thương điều khiển.
Đi từ vùng dịch huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Vào địa bàn thành.
khi đối tượng liều lĩnh
Được lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe.
Để khai báo y tế. Đối tượng Thương.
Sau khi dừng lại đã tiếp tục.
Nhấn ga tăng tốc và đâm thẳng.
Vào cán bộ cảnh sát giao thông.
Đang làm nhiệm vụ. Sau khi tôi về chốt thì cán bộ cảnh sát giao thông đã kiểm tra, ra lệnh dừng xe kiểm tra. Do tôi sợ tôi không bị tôi bị mất bằng nên là tôi đã tăng ga bỏ chạy. Mục đích của tôi cũng chỉ là để bỏ chạy. Tôi nhận thức được là nếu như mà nhấn ga bỏ chạy là sẽ gây nguy hiểm cho cảnh sát giao thông, nên là tôi mới nhấn ga từ từ để bỏ chạy. Mục đích của tôi là chỉ để bỏ chạy thôi.
Việc người dân vào thành phố Ninh Bình phải khai báo y tế là cần thiết.
Bởi hiện nay các địa phương.
Giáp ranh với Ninh Bình đang xuất hiện.
Các chùm ca bệnh covid mười chín.
Do vậy, hành vi cố tình.
Không dừng xe, khai báo y tế.
Mà tông thẳng vào lực lượng cảnh sát giao thông.
Đang làm nhiệm vụ là hành vi.
Cực kỳ nguy hiểm, coi thường pháp luật.
Cũng theo cơ quan công an.
Phan Tấn Thương đã có một tiền án.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và một tiền sự về xâm hại.
Sức khỏe người khác.
Qua cái việc trên thì chúng tôi thấy rằng là.
Cái công tác phòng dịch là hết sức cần thiết.
Để đảm bảo cái quyền lợi chung cho mọi người.
Việc tổ chức dừng lại để.
Hướng dẫn khai báo y tế là cần thiết.
Cũng rất mong là.
Nhân dân và mọi người.
Tham gia giao thông chấp hành.
Nên chia sẻ với lực lượng.
Cảnh tuần tra kiểm soát.
Cảnh sát giao thông chung bản chất là.
Cũng giúp cho mọi người.
Thực hiện tốt hơn về công tác phòng dịch.
Và tạo điều kiện tốt nhất cho mọi người.
Trong công tác đi lại.
Tuy nhiên là cũng là cảnh báo rằng những cái.
Những hành vi mà anh tấn công.
Lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Cũng sẽ bị sững.
Xử lý kiên quyết trước pháp luật.
Tình trạng chống người thi hành công vụ.
Đã xảy ra tại nhiều địa phương.
Trong thời gian qua.
Và đều đã bị xử lý nghiêm khắc.
Trong vụ việc lần này, các cơ quan tư pháp.
Thành phố Ninh Bình đang tiến hành hoàn thiện.

Để đưa vụ án ra xét xử điểm.
Nhằm đảm bảo tính răn đe chung trong xã hội.
Đội cảnh sát ma túy công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Phối hợp với phòng cảnh sát ma túy.
Và công an huyện Crong Park tỉnh Đắk Lắc.
Vừa bắt giữ đối tượng mua 200 g ma túy đá.
Về sử dụng và bán kiếm lời.
Đối tượng bị bắt là Thái Văn Dũng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Trú tại xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó Dũng điều khiển xe mô tô.
Đến thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa mua 200 g ma túy đá của một đối tượng.
Không rõ nhân thân lai lịch với giá 50 triệu đồng.
Để về sử dụng và bán kiếm lời.
Khi Dũng đang trên đường về thì bị tổ công tác.
Của đội cảnh sát ma túy công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Phát hiện bắt quả tang.
Tiếp theo là thông tin về việc bắt giữ các vụ hàng hóa nhập lậu.
Tại Thanh Hóa và An Giang.
Công an thành phố Thanh Hóa.
Đã bắt giữ đối tượng Châu Khắc Thành.
Sinh năm 1995.
Trú tại phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa.
Và Lương Văn Bắc, sinh năm 2002.
Chú huyện Lang Chánh.
Về hành vi buôn bán thuốc lá điếu nhập lậu.
Thu giữ 9.000 bao thuốc lá nhãn hiệu.
Blend No 555 màu xanh.
Do nước ngoài sản xuất.
Thông qua mạng xã hội, Thành đã liên hệ với đối tượng.
Không rõ tên tuổi, địa chỉ.
Đặt mua thuốc lá với số lượng lớn.
Sau đó chuyển về địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Cất giấu để bán với mục đích kiếm lời.
Để tiêu thụ, Thành thuê Bắc vận chuyển.
Thuốc lá bán cho khách hàng mỗi khi Thành yêu cầu.
Tại khu vực xã Quốc Thái, huyện An Phú.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Phát hiện xe ô tô tải Huệ Nghĩa.
Do tài xế Nguyễn Công Dũng điều khiển.
Có nhiều gói hàng ký gửi.
Bên trong chứa 12 chiếc điện thoại di động các loại.
Máy laptop không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, tổ liên ngành phát hiện nhiều thùng cắt tông.
Tại khóm Châu Long.
Bên trong có 840 vỉ hộp thuốc tân dược.
720 chai dầu các loại.
Và một bộ máy lạnh Toshiba.
Đều có xuất xứ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai nhận là chủ sở hữu.
Của số hàng hóa nói trên.
Nên tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ.
Để tiếp tục xác minh làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.